Sau 4 ngày mưa liên tiếp khiến quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Bình Định xuống cấp nghiêm trọng.
Xuất hiện nhiều ổ voi, ổ gà, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Khi tạnh mưa, các đơn vị quản lý và thi công tuyến đường này đã khẩn trương huy động nhân công.
Máy móc tập trung sửa chữa khắc phục.
Điều đáng nói, tình trạng này đã diễn ra suốt 3 năm nay.
Từ khi tuyến đường chính thức thông xe vào cuối năm hai nghìn mười.
Tận dụng thời tiết thuận lợi, các đơn vị nhà thầu thi công đã tập trung nhân công.
huy động máy móc sửa chữa các đoạn đường quốc lộ 1A bị hư hỏng nặng.
Theo đại diện Ban Quản lý Dự án Hồ Chí Minh, đơn vị quản lý nhà nước về dự án này.
Thì ban đang chỉ đạo các đơn vị tích cực thi công đã khắc phục được khoảng 8 km đường hư hỏng.
Và sẽ cơ bản hoàn thành cuối năm nay.
Nguyên nhân hư hỏng một phần là do những thiệt hại có sẵn từ sau đợt mưa bão năm hai nghìn mười.
Một phần do chất lượng đá ở một số điểm chưa tốt.
Chúng tôi cũng đã cho các đơn vị liên quan nghiên cứu.
Đá và lấy những cái đá mà nó chất lượng, nó nghiên cứu kỹ hơn và đá chất lượng nó tốt hơn.
Hiện nay thì đang làm lớp tăng cường ở bên phía đoạn phía Nam này.
Kế hoạch thì thời tiết thuận lợi thì đến 31 tháng 12 thì cơ bản là gọn.
Thì trước mắt thì là cũng ưu tiên những cái đoạn nặng và những đoạn khi lưu lượng xe nhiều.
Năm 2015, công trình đầu tư xây dựng mở rộng quốc lộ 1.
Qua địa phận tỉnh Bình Định được chính thức thông xe, trong đó có 3 dự án thành phần.
Dự án BOT phía Bắc tỉnh Bình Định dài 28,6 km, tổng mức đầu tư khoảng 1.644 tỷ đồng.
Và dự án BOT phía Nam tỉnh Bình Định dài khoảng 40,6 km, tổng mức đầu tư khoảng 2.045 tỷ đồng.
Đoạn giữa là phần dự án đầu tư bằng nguồn vốn trái phiếu chính phủ có chiều dài 60,6 km.
Tổng vốn đầu tư khoảng 4.109 tỷ đồng. Do.
Ban quản lý dự án đường Hồ Chí Minh làm đại diện chủ đầu tư.
Tuy thuộc nhiều dự án khác nhau, chủ đầu tư và nhà thầu khác nhau.
Nhưng mặt đường lại bị xuống cấp hư hỏng đồng loạt trên cả tuyến.
Bình Định thì nó hỏng rất là nhiều đoạn, tài xế không biết là họ phản ánh đoạn nào.
Còn mình thì mới mua mưa một này là 2 ngày thôi, nó mới phát sinh rồi thôi.
Thì phát sinh ra mình cũng đã có một cái đơn vị rồi trực tiếp 24/24 để đảm bảo giao thông.
Đấy, xử lý chứ nếu mà trong mưa thì xử lý tạm bằng cái phối.
Có phối cho nó ổn định thôi.
Chứ còn về sửa chữa lâu dài là phải nắng lên thì mới sửa chữa lâu dài được.
Trời đã tạnh mưa thì các nhà thầu đã ra và đã phân luồng giao thông.
Và sửa chữa khắc phục cái mặt đường như thế này.
Thì trong quá trình tham gia giao thông thì tôi thấy là.
Các phương tiện qua lại rất là khó khăn và ùn ứ.
Chúng tôi đã có mặt kịp thời để mà hướng dẫn các phương tiện này.
Đi cho nó đảm bảo an toàn giao thông.
Mới được đưa vào sử dụng khoảng 3 năm.
Nhưng quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Bình Định đã liên tục vướng điệp khúc.
Hỏng rồi sửa, sửa rồi hỏng, được mệnh danh là đoạn đường xấu nhất cả nước.
Người dân đang rất mong chờ các đơn vị có trách nhiệm sẽ sửa chữa dứt điểm.
Bảo đảm an toàn và bình yên cho người tham gia giao thông.